Khoảng giờ ngày 29 tháng 7, qua công tác tuần tra kiểm soát, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Tiền Giang.
Đã bắt quả tang 3 phương tiện khai thác cát trái phép trên tuyến sông Tiền, đoạn thuộc địa bàn xã Ngũ Hiệp, huyện Cai Lậy.
Tại thời điểm kiểm tra, trên mỗi phương tiện đang chứa từ 15 đến 40 mét khối cát.
Trong khi đó, những người điều khiển phương tiện lại không xuất trình được các giấy tờ có liên quan đến việc điều khiển phương tiện.
Và hoạt động khai thác cát trên sông Tiền.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với 3 phương tiện, buộc các đối tượng bơm cát trả lại lòng sông.
Phòng Cảnh sát môi trường đã đưa các phương tiện vi phạm về bãi tạm giữ phương tiện đường thủy.
Vi phạm khai thác cát trái phép tại Bình Đức, Châu Thành để tiếp tục điều tra, xác minh xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.